Trong khuôn khổ thực hiện biên bản hội nghị hợp tác hành lang kinh tế 5 tỉnh, thành phố Việt Nam Trung Quốc lần thứ 8.
Ngày hôm qua tại Hải Phòng, lễ khởi động chương trình Hành trình ánh sáng đã được tổ chức thành công tốt đẹp.
Đây là quan hệ hợp tác y tế đầu tiên giữa hai thành phố Hải Phòng và tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Chương trình Hành trình ánh sáng sẽ thực hiện phẫu thuật thay thủy tinh thể miễn phí cho 70 người bệnh của thành phố Hải Phòng.
Với sự tham gia của các chuyên gia gồm 7 bác sĩ, phẫu thuật viên, điều dưỡng, chuyên khoa mắt thuộc Bệnh viện Đại học Y Côn Minh cơ sở 1.
Cùng các bác sĩ điều dưỡng khoa mắt Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp với sự hỗ trợ về trang thiết bị của Bệnh viện Mắt Hải Phòng.
Ngoài sự hỗ trợ về chuyên môn kỹ thuật của các chuyên gia, tỉnh Vân Nam còn tài trợ toàn bộ kinh phí cho chương trình.
Gồm chi phí phẫu thuật, xét nghiệm, mua vật tư y tế và thiết bị y tế, chi phí đi lại của bệnh nhân với tổng số tiền hơn 714 triệu đồng.